Cảnh báo về một mùa đông COVID-19 đen tối.
Doanh nghiệp Tiền Giang cầu cứu Thủ tướng.
Điều kiện bắt buộc với khách đi máy bay từ 21 tháng 10.
Các tỉnh đã mở rạp phim, karaoke, tại sao thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa?
Cuộc gặp mặt đặc biệt của sản phụ từng nguy kịch vì Covid-19.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mở đầu cho bản tin ngày hôm nay là thông tin liên quan đến vấn đề dịch bệnh.
sau khi triển khai nhiều chiến dịch tiêm chủng

Thế giới được cho là đã chuẩn bị và ứng phó tốt hơn với đại dịch.
Dù theo nhiều ý kiến chuyên gia, rủi ro lây nhiễm và khả năng tái bùng phát COVID-19 là không hề nhỏ.
Nhiều bước tiến lớn được ghi nhận ở những nước ngăn chặn thành công sự lây lan của các biến chủng.
Song kết quả chống dịch này hoàn toàn có thể bị đe dọa trong bối cảnh nhiều quốc gia nghèo khác.
Vẫn đang phải đối mặt với tình trạng thiếu thốn nguồn lực.
Thiếu vaccine, thiếu nguồn lực y tế tại những nước đang phát triển đã tạo ra điểm mù trong ngăn chặn đại dịch.
Những khu vực bình thường mới vẫn phải chống chọi với sự gia tăng trở lại của các ca nhiễm mới.
Trong khi phải đối mặt với dịch cúm mùa vốn cũng đã lấy đi nhiều sinh mạng mỗi khi mùa đông đến.
Cùng với đó, sự xuất hiện biến thể mới nguy hiểm hơn biến thể Delta vẫn đang là ẩn số.
Tại Việt Nam, từ những chỗ người dân được tiêm vaccine phòng COVID-19 còn thấp.
Thời gian gần đây, Việt Nam tăng tốc tiêm vaccine cho người dân.
Hiện nay tỷ lệ tiêm vaccine của Việt Nam đã cao hơn tỷ lệ trung bình thế giới.
Tính đến ngày 19 tháng 10 năm 2021, đã có gần 48,9% người dân.
Việt Nam được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Hàng loạt các biện pháp phòng chống dịch bệnh được tăng cường để hạn chế nguy cơ.
Về một mùa đông COVID-19, kiểm soát dịch bệnh một cách tốt nhất.
Mới đây, 19 doanh nghiệp FDI đã sử dụng 69.730 lao động tại Tiền Giang.
Vừa gửi thư đến Thủ tướng Phạm Minh Chính cầu cứu về việc tỉnh này vẫn có nhiều quy định.
Gây khó cho doanh nghiệp, người lao động.
Theo đó, các doanh nghiệp này cho biết hiện đa số doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Đã ngừng sản xuất từ ngày 15 tháng 7.
Đến nay, vì ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Trong khoảng thời gian này, các doanh nghiệp đã và đang phải đối mặt với các khó khăn chưa từng có.
Theo các doanh nghiệp, việc Tiền Giang một mình đi một đường.
Khiến cho doanh nghiệp và người lao động rất khổ sở.
Đã hơn 3 tháng nay, đa số người dân công nhân lao động tại các đơn vị.
Vẫn phải tiếp tục thắt lưng buộc bụng, đời sống kinh tế rất khó khăn.
Trước những khó khăn trên, doanh nghiệp FDI kiến nghị Thủ tướng 5 vấn đề.
Thứ nhất, đề nghị không bắt buộc sản xuất theo mô hình ba tại chỗ.
Hoặc một cung đường hai địa điểm.
Thứ hai cho người lao động đang sinh sống tại vùng 1 và 3.
Được tiêm ít nhất một mũi vaccine đủ 14 ngày.
Theo Nghị định 128 được sử dụng phương tiện giao thông cá nhân.
Và xe đưa đón quay lại nhà máy sản xuất vào ngày 1 tháng 11.
Doanh nghiệp sẽ cung cấp danh sách và phương án phòng chống dịch.
Trong cơ quan cũng như kết quả của doanh nghiệp và người lao động.
Thứ ba, đề nghị không giới hạn thời gian giới nghiêm.
19 giờ tối đến 5 giờ sáng đối với người lao động trong quá trình đến nhà máy làm việc.
theo công văn số sáu nghìn hai trăm bốn mươi chín
UBND KGVX ngày 18 tháng 10.
Thứ tư, đề nghị test nhanh kháng nguyên.
Không bắt buộc xét nghiệm real time PCR mẫu đơn.
Cho người lao động trước ngày đầu tiên quay lại làm việc.
Theo nội dung cuộc họp bốn bên ngày 19 tháng 10.
Sau đó doanh nghiệp sẽ thực hiện xét nghiệm hàng tuần.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Thứ năm, đề nghị cho phép người lao động ngoài tỉnh.
Đã tiêm đủ hai liều vaccine quay lại Tiền Giang làm việc.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Từ hôm nay 21 tháng 10, khách đi máy bay.
Cần đáp ứng được các điều kiện về phòng chống dịch.
Covid-19 của Bộ Giao thông Vận tải.
Quyết định của Bộ Giao thông Vận tải nêu rõ.
Các điều kiện với khách đi máy bay.
Cụ thể với hành khách cư trú, lưu trú.
Trước chuyến bay tại địa bàn có dịch ở cấp 4.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Hoặc hành khách trên chuyến bay xuất phát.
Từ địa bàn có dịch ở cấp bốn.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Hành khách trên chuyến bay xuất phát.
Từ các cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cần Thơ có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 theo phương pháp.
Real time PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Có giá trị trong vòng 72 giờ.
Kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm.
Đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Các trường hợp hành khách khác cần đáp ứng.
Một trong ba điều kiện.
Thứ nhất, có chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine.
Phòng covid mười chín, trong đó liều cuối cùng.
Đã được tiêm ít nhất 14 ngày.
Và không quá 12 tháng tính từ thời điểm.
Khởi hành chuyến bay.
Thứ hai, có giấy chứng nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc có giấy ra viện không quá 6 tháng.
Tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Thứ ba, có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 theo phương pháp.
Real time PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Có giá trị trong vòng 72 giờ.
Kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm.
Đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Cùng đó, tất cả hành khách phải thực hiện.
Khai báo y tế theo quy định, hoàn thành bản cam kết.
Và chuyển cho đại diện hãng hàng không.
Khi làm thủ tục hàng không check-in.
Tại điểm xuất phát, hành khách không được tham gia.
Chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt.
Khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng.
Mất vị giác trên chuyến bay hành khách.
Luôn đeo khẩu trang, thực hiện sát khuẩn tay.
Hạn chế tiếp xúc.
Liên quan đến vấn đề thành phố Hồ Chí Minh.
Mở cửa khôi phục các hoạt động sau dịch.
Theo chuyên gia y tế và kinh tế.
Đã đến lúc Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính toán mở lại các dịch vụ giải trí.
Như quán bar, karaoke, rạp chiếu phim.
Khi Chính phủ ban hành nghị quyết.
số một trăm hai mươi tám ngày mười một tháng mười
Về thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các doanh nghiệp trong lĩnh vực giải trí.
Như quán bar, vũ trường, karaoke.
Rạp chiếu phim đã kỳ vọng.
Sẽ sớm được đón khách trở lại.
Thực tế đến nay nhiều địa phương trên cả nước.
Như Lâm Đồng, Hậu Giang, Cần Thơ.
Sóc Trăng, Bến Tre, Bạc Liêu.
Đã cho phép mở lại những dịch vụ này.
Ở các mức độ khác nhau tùy tình hình dịch bệnh.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn chưa có động thái nào mới.
Chiều ngày 20 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Tp hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố đang khẩn trương xây dựng kế hoạch.
chỉnh khai nghị quyết một trăm hai mươi tám
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Trưởng bộ môn Quản trị Tài chính Quốc tế.
Tại Học viện Tài chính cho rằng.
Các cơ sở kinh doanh trong lĩnh vực karaoke.
Quán bar, vũ trường, rạp chiếu phim.
Thường là không gian kín, do đó việc mở lại.
Cần có tính toán phù hợp để đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, khi đã xác định sống chung với dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh nên xem xét.
Tính đến việc mở cửa trở lại các dịch vụ này.
Để sớm khôi phục và phát triển.
Toàn bộ nền kinh tế.
Ở góc độ dịch tễ, bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh của Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Cũng khẳng định thành phố đã có thể mở cửa lại.
Tất cả các hoạt động, bao gồm các dịch vụ.
Giải trí trong không gian kín.
Miễn là kiểm soát được nhân viên và khách hàng.
Ở những nơi này.
Liên quan chùm ca bệnh tại đám tang vừa phát hiện.
Ông Lê Trung Trinh.
Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng.
Yêu cầu công tác kiểm soát người.
Về từ vùng dịch phải thực hiện chặt hơn nữa.
Ngay từ cơ sở.
Chủ tịch Đà Nẵng cho rằng công tác kiểm soát người.
Về từ vùng dịch còn nhiều lỗ hổng.
Và các quán hầu như không thực hiện.
Quét QR code với khách.
Theo ông Chinh, Đà Nẵng đã yên được.
Một thời gian nhưng nay dịch trở lại.
Việc người từ các địa phương trở về.
Là quy định của Trung ương, Đà Nẵng không thể.
Làm trái được, nên quan trọng nhất là.
Biện pháp quản lý tại cơ sở.
Chủ tịch Đà Nẵng yêu cầu các phường.
Phải thành lập tổ theo dõi, giám sát.
Quản lý chặt những người từ địa phương khác.
Ngay từ khi họ về nhà, các tổ phải gặp gỡ.
Nắm chắc và yêu cầu người trở về.
Nêu cao ý thức chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Nếu những trường hợp thiếu ý thức.
Để lây lan dịch thì phải xử lý nghiêm.
Để làm gương. Cũng theo ông Chinh, công tác.
Phòng chống dịch tại các cơ sở kinh doanh.
Nhất là hàng quán phục vụ ăn uống còn rất lỏng lẻo.
Tôi nói lại hầu hết các cửa hàng.
Nhà hàng đều không thực hiện quét QR code.
Khi khách ra vào, tôi đi ngang qua.
Kiểm tra thì thấy đa phần từ quán nhỏ.
Đến quán lớn đều không thực hiện.
Ông Trinh nói và cho biết thêm, đến ngày.
Hai tháng 10, các địa phương phải báo cáo.
Cho ban chỉ đạo cụ thể trên địa bàn mình.
Có bao nhiêu hàng quán hoạt động.
Và có bao nhiêu cửa hàng đã thực hiện QR code.
Đồng thời ông Trinh yêu cầu văn phòng.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng phải thành lập.
Tổ riêng đi kiểm tra bất kỳ.
Ở địa phương để nắm xem thế nào.
Thành phố Hà Nội đã đồng ý cho nhà hàng.
Quán ăn mở cửa trở lại. Thế nhưng.
Nhiều người ở Hà Nội không thực hiện nghiêm.
Biện pháp phòng dịch, nhà hàng và quán.
Cà phê thường xuyên phục vụ hơn 50% công suất.
Từ 6 giờ ngày 14 tháng 10.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Điều chỉnh một số hoạt động trên địa bàn.
Cho phép mở lại một số hoạt động, dịch vụ.
Trong đó có các nhà hàng, cơ sở.
Kinh doanh dịch vụ ăn uống trừ các.
Cơ sở kinh doanh rượu, bia, bia hơi.
Được phép kinh doanh, phục vụ tại chỗ.
Quyết định của thành phố Hà Nội đã nhận được.
Sự đồng tình của người dân thủ đô. Theo quy định.
Của thành phố Hà Nội, các nhà hàng, quán ăn.
Được phép kinh doanh tại chỗ nhưng không.
Quá 50% chỗ ngồi và phải đảm bảo.
Khoảng cách và có vách ngăn, tấm chắn.
Chủ cơ sở và nhân viên phải được tiêm.
Hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Khách hàng thực hiện quét mã qr.
Thế nhưng điều này dường như đã bị nhiều khách hàng.
Đến quán quên thực hiện và nhiều cửa hàng.
Cũng quên không nhắc nhở khách về vấn đề này.
Khi Hà Nội nới lỏng giãn cách.
Việc quét mã QR code càng cần thiết.
Để hỗ trợ phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, ở nhiều địa điểm kinh doanh.
Nếu không có nhân viên yêu cầu quét mã qr.
Thì đa phần người mua vẫn lơ là việc này.
Khai báo y tế điện tử bằng mã QR code.
Là hình thức kết nối liên thông.
Bổ sung cập nhật cho những kho dữ liệu.
Phục vụ công tác phân tích, truy vết.
Và dự phòng, cung cấp thông tin chính xác.
Hỗ trợ phòng chống dịch covid mười chín.
Nếu như việc khai báo bằng giấy khó đảm bảo.
Cập nhật thông tin thì QR code.
Giúp các cơ quan chức năng có thể phân tích.
Đánh giá tình hình liên tục.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho công tác truy vết khi cần thiết.
Trong khi Hà Nội đang thận trọng.
Triển khai các biện pháp nhằm thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Thì dường như người dân vẫn chủ quan.
Khi xem nhẹ các yếu tố lây nhiễm từ cộng đồng.
Nhất là từ những sự kiện thu hút đông đảo.
Người dân tham gia.
Đến khoảng hơn 21 giờ tối ngày 20 tháng 10.
Do lượng người đổ về quá đông.
Khiến một số đoạn đường ven Hồ Tây.
Ùn tắc cục bộ.
Đoạn đi qua công viên nước Hồ Tây rất đông người.
Và phương tiện đi lại khiến đoạn đường này.
Ùn tắc cả trăm mét.
Nhiều ô tô, xe máy phải lấn lên vỉa hè di chuyển.
Nguyên nhân tắc đường là do đông người đi chơi.
Nhiều ô tô đỗ bên đường khiến diện tích lòng đường.
Thu hẹp lại.
Đoạn đường Nguyễn Đình Thi bị tắc kéo dài.
Khiến nhiều phương tiện di chuyển khó khăn.
Đoạn đường đang thi công dở nên càng khiến.
Người di chuyển gặp khó khăn hơn.
Nhiều ý kiến cho rằng bên cạnh việc tuyên truyền.
Nâng cao ý thức tuân thủ phòng chống dịch.
Covid-19 cho người dân, lực lượng chức năng.
Cần tăng cường trực chốt các điểm giao thông.
Nóng, phân luồng người đi lại, xử lý nghiêm.
Những nhóm người tụ tập quá đông.
Tại những nơi công cộng bởi dịch bệnh.
Vẫn đang hiện hữu.
Mặc dù Hà Nội là một trong 10 tỉnh.
Thành phố đạt 70 tới 80.
Bao phủ vaccine mũi một.
Người dân thủ đô đã và đang tiêm mũi 2 vaccine.
Để tạo miễn dịch tốt nhất.
Nhưng cũng không vì thế mà lơ là.
Chủ quan trong phòng dịch.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Những người tiêm đủ hai mũi vaccine.
Vẫn có khả năng mắc bệnh và lây nhiễm cho người khác.
Dù nguy cơ mắc bệnh chuyển nặng.
Và lây nhiễm cho người khác đã giảm.
Thưa quý vị và các bạn.
Dịch bệnh COVID-19 khiến nhiều người.
Nằm trong tình trạng nguy kịch.
Với những sản phụ mắc COVID-19.
Thì hành trình chiến đấu với bệnh.
Bảo vệ con lại càng vất vả.
Trường hợp của chị Lê Thị Thanh Thảo.
Cũng là một câu chuyện như vậy.
Ngày con trai chào đời cũng là lúc.
Chị Thảo nguy kịch vì Covid-19 và hậu sản.
Hơn 3 tháng sau, chỉ có cuộc gặp mặt đầu tiên.
Với cậu con trai trong ngày trở về.
Chiều ngày 20 tháng 10, chị Lê Thị Thanh Thảo,
Tuổi, ngụ quận 8.
Đủ điều kiện ra viện sau 86 ngày điều trị.
Tại trung tâm điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng.
Giữa tháng 7, chị Thảo được chuyển.
Đến bệnh viện giã chiến Củ Chi để điều trị.
Covid-19. Lúc này thai nhi đã đến.
Tuần thứ 37 và phải mổ bắt con.
Bé trai nặng 4 kg, khỏe mạnh.
Âm tính với SARS-CoV-2.
Kể từ lúc đó, tình trạng sức khỏe của chị Thảo.
Diễn biến nguy kịch và chưa lần nào.
Gặp mặt con. 15 giờ các điều dưỡng.
Giúp đỡ chị Thảo đi những bước đi.
Đầu tiên ra khỏi phòng bệnh.
Nằm viện lâu ngày nên việc vận động.
Đối với chị còn khó khăn.
Chị Thanh Thảo là bệnh nhân có thời gian đặt.
ECMO kỷ lục lên đến 61 ngày.
Đây cũng là ca ECMO đầu tiên.
Được thực hiện tại trung tâm điều trị.
covid mười chín bệnh viện quân y một trăm bảy mươi năm
Sau 10 ngày thành lập, Thảo là.
Một trong những bệnh nhân sản khoa giữ.
Nhiều kỷ lục nhất, từng nhiều lần nguy kịch.
Tưởng chừng không thể qua khỏi, nhưng bằng.
Sức mạnh phi thường, bệnh nhân vẫn sống.
Khỏe mạnh và chờ ngày xuất viện để gặp lại.
Các con, Thượng tá bác sĩ Vũ Đình Ân.
Trung tâm điều trị covid mười chín chia sẻ.
Trong thời gian chị Thảo nằm viện.
Nhiều thành viên trong gia đình chị mắc covid mười chín.
Nhưng được cách ly tại nhà. Con trai.
Lớn ở với bố và ông bà nội.
Con trai nhỏ mới sinh nhờ ông bà ngoại.
Chăm sóc, mọi đau đớn như biến mất.
Hiện giờ trong tôi chỉ còn niềm mong nhớ.
Gặp lại gia đình và các con, chị Thảo chia sẻ.
Sau thời gian dài gián đoạn công việc.
Nhiều hướng dẫn viên và nhân viên các công ty.
Du lịch ở tp hcm đã được quay trở lại.
Với công việc yêu thích, với suy nghĩ.
Lạc quan về sự phục hồi ngành du lịch.
Thành phố Hồ Chí Minh và cả nước.
Bà Nguyễn Thị Ánh Hoa, giám đốc.
Sở Du lịch tp hcm cho biết.
từ tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một có đến chín mươi
90% doanh nghiệp lữ hành vừa và nhỏ.
Doanh nghiệp lữ hành chuyên kinh doanh thị trường.
Inbound đã tạm ngưng hoạt động.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến.
ngày hai mươi năm tháng chín năm hai nghìn hai mươi một
Có tổng cộng 190 doanh nghiệp kinh doanh.
Lữ hành rút giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành.
Hướng dẫn viên dịch vụ cộng tác.
Hoặc tự do đã phải chuyển nghề.
Bán hàng trực tuyến, mở quán kinh doanh.
Ăn uống, môi giới bảo hiểm hoặc về quê.
Một số điểm tham quan tại thành phố.
Đã tạm ngưng hoạt động từ tháng 8 năm 2020.
Nhiều cơ sở lưu trú cắt giảm nhân sự.
Hoặc đóng cửa hoặc tạm ngưng hoạt động.
Các đơn vị vận tải hành khách du lịch.
Buộc phải bán bớt phương tiện vận chuyển.
Để trả nợ ngân hàng, chi phí bảo dưỡng kiểm định.
Lương tài xế, Phó Chủ tịch.
Tp hcm cho hay, chủ doanh nghiệp.
Du lịch phải chịu trách nhiệm đảm bảo an toàn.
Phòng chống dịch để đảm bảo hoạt động trở lại.
Các doanh nghiệp du lịch cần thống kê người lao động.
Phục vụ trong ngành du lịch để ưu tiên.
Vaccine, không chỉ các hướng dẫn viên du lịch.
Nhân sự lĩnh vực khác cũng trong ngành du lịch.
Cũng có những niềm vui chung khi.
Thành phố Hồ Chí Minh tái khởi động du lịch.
Bắt đầu từ tuần này, một số công ty du lịch.
Đã mở cửa trở lại các phòng giao dịch.
Sau hơn 3 tháng đóng cửa thực hiện chỉ thị.
Giãn cách xã hội, nhiều hướng dẫn viên du lịch.
Vô cùng hạnh phúc và phấn khởi khi được.
Quay lại với nghề.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, giá lợn hơi.
Ngày 21 tháng 10 tại miền Bắc đi ngang.
Trong khi hai miền Trung, Nam.
Tiếp tục giảm 1.000 đến 2.000 đồng.
một kg so với ngày hôm qua.
Hiện giá lợn hơi được thu mua.
Trong khoảng 32.000 đến 38.000 đồng.
Cụ thể tỉnh Phú Thọ, Vĩnh Phúc.
Hà Nội, Ninh Bình, Tuyên Quang, Thái Nguyên.
Hưng Yên, Hà Nam, Thái Bình.
Nam Định, giá lợn hơi ở mức
Đồng một kg, còn tại.
Yên Bái, Lào Cai, Bắc Giang, Hải Dương.
Giá lợn hơi được thu mua với.
Mức 32.000 đồng một kg.
Như vậy, giá lợn hơi hôm nay.
Tại miền Bắc đã giao động trong khoảng 32.

Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong 9 tháng năm 2021, Việt Nam đã.
Nhập khẩu 125.600 tấn thịt lợn.
Chủ yếu từ các thị trường.
và ba lan mười hai sáu mươi tám
Lượng nhập khẩu thịt lợn đông lạnh.
Tiếp tục tăng nhanh do các thị trường xuất khẩu.
Lớn như châu Âu, Brazil dư thừa.
Về sản lượng, có giá rẻ hơn.
So với giá thành sản xuất của Việt Nam.
Lý giải về việc Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn cho phép nhập khẩu thịt lợn đông lạnh.
Với số lượng lớn về Việt Nam.
Trong khi nguồn cung lợn trong nước dư thừa.
Với tổng đàn lợn đến hết tháng 9 năm 2021.
Đã có khoảng 28 triệu con.
Cục Thú y cho biết từ trước đến nay.
Các sản phẩm chăn nuôi đều không có hạn ngạch.
Mà do các doanh nghiệp khảo sát thị trường.
Và tự đàm phán nhập khẩu về.
Theo quy định về an toàn thực phẩm.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin trưa 21 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống.
Dịch bệnh COVID-19 xin được báo.
Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Để không bỏ lỡ những thông tin hấp dẫn.
Quý vị đừng quên like, subscribe, bấm chuông để theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.